Thưa quý vị, bắt đầu từ 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án đánh bạc nghìn tỷ bằng hình thức trực tuyến.
Đã diễn ra tại Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Và ngay lúc này, phóng viên Mạnh Tùng của truyền hình Công an Nhân dân sẽ gửi tới quý vị và các bạn những thông tin trực tiếp từ hiện trường phiên xét xử.
Xin chào trường quay, xin chào quý các bạn.
Hiện nay tôi đang có mặt tại Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Trong ngày hôm nay, Tòa án nhân dân tỉnh Phú Thọ đã mở phiên tòa xét xử các bị cáo liên quan đến vụ đánh bạc hàng chục nghìn tỷ qua mạng internet.
Ngay từ đầu giờ sáng thì xung quanh khu vực này, lực lượng công an đã lên kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là để tránh tình trạng ùn tắc giao thông.
Lực lượng cảnh giao thông đã có mặt phân luồng từ xa.
Ngoài ra thì công tác đảm bảo an ninh tại các địa bàn, các địa điểm xét xử vụ án được lực lượng công an triển khai.
Trong đó thì ở tòa án thì là lực lượng công an đã triển khai hai vòng an ninh, đặc biệt là lực lượng cảnh sát cơ động có mặt ngay từ ngoài đầu cổng để đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài ra thì khi các bị cáo hay là các phóng viên hay là các người có liên quan vụ án thì đi vào đều là được lực lượng công an là kiểm tra an ninh rất là chặt chẽ.
Và các bạn có thể thấy là ngay sau lưng tôi đó là một vòng kiểm tra an ninh. Và
Theo dự kiến thì trong ngày hôm nay, Tòa án nhân dân tỉnh Phú Thọ sẽ xét xử 92 bị cáo liên quan đến vụ án này.
Các bị cáo được đưa ra xét xử.
các bị cáo được đưa ra xét xử với sáu tội danh tại bộ lệnh sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín và hai nghìn mười năm
Trong đó bao gồm thì là các tội danh bao gồm lợi dụng chức hạn và quyền vụ khi thi hành công vụ, đánh bạc và tổ chức đánh bạc, rửa tiền, mua bán hóa đơn trái phép, lợi dụng mạng internet để chiếm đoạt tài sản.
Theo dự kiến thì trong ngày hôm nay thì hội đồng xét xử sẽ mời 73 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trong đó thì 14 người đứng ra làm chứng và 3 điều tra viên của cơ quan an ninh tỉnh Phú Thọ.
Theo thông tin mới nhất thì Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã ban hành cáo trạng dài 235 trang.
Tuy nhiên thì trong này thì là Viện Kiểm sát nhân dân tỉnh Phú Thọ đã sửa đổi và trong trang số.
234. Theo dự kiến thì trong ngày hôm nay hội đồng xét xử sẽ tiếp tục đọc cáo trạng và tiến hành xét xử các bị cáo có liên quan.
Hiện tại thì tòa đang tiếp tục các bước để xét xử vụ án.
Những thông tin mới nhất về phiên tòa vụ án này sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn là trong các bản tin tiếp theo.
còn bây giờ xin trở lại trường quay